Thưa quý vị, tập đoàn Country Garden Holdings lần đầu tiên bị tuyên bố vỡ nợ trái phiếu đô la Mỹ.
Diễn biến cho thấy công ty địa ốc khổng lồ này tiếp tục chìm sâu hơn vào cuộc khủng hoảng bất động sản.
Chưa từng có hồi kết ở Trung Quốc.
Cụ thể, việc Country Garden không trả được tiền lãi đối với lô trái phiếu nói trên.
Trong thời gian ân hạn kết thúc vào tuần trước đã cấu thành một sự kiện vỡ nợ.
Điều này có nghĩa là công ty được ủy thác này phải công bố ngay lập tức số tiền lãi và gốc đáo hạn.
Của các trái phiếu Country Garden đang lưu hành trong trường hợp các trái chủ nắm ít nhất là 25% tổng lượng trái phiếu yêu cầu.
Tuy nhiên, chưa có dấu hiệu nào cho thấy các chủ nợ của Country Garden đưa ra yêu cầu như vậy.
Vụ vỡ nợ của Country Garden xảy ra đúng vào thời điểm chính phủ Trung Quốc tăng cường.
Các biện pháp hỗ trợ tăng trưởng kinh tế, bao gồm phát hành thêm trái phiếu để đầu tư hạ tầng.
Theo Bloomberg, nhiều chủ nợ của Country Garden đang tiến hành lập nhóm để tự bảo vệ quyền lợi.
Khi đàm phán về tái cơ cấu nợ.
Giá dầu mỏ thế giới ngày 25 tháng 10 đã tăng khoảng 2% do lo ngại về xung đột ở Trung Đông.
Với mức tăng đã bị kìm lại phần nào do lượng dầu dự trữ của Mỹ cao hơn và triển vọng kinh tế ảm đạm ở châu Âu.
Chốt phiên trên sàn giao dịch London nước Anh, giá dầu Brent giao kỳ hạn tăng 2,06 đô la Mỹ.
Tương đương với 2,34% trên 90,13 đô la Mỹ một thùng.
Trên sàn giao dịch New York, Mỹ thì giá dầu thô ngọt nhẹ WTI tăng.
1,65 đô la Mỹ, 1,97% lên mức là 85,39 đô la Mỹ một thùng.
Cùng ngày, tình hình leo thang xung đột ở Trung Đông cũng đã thúc đẩy giá vàng.
Trong khi giới đầu tư chờ các số liệu kinh tế quan trọng để tìm thêm tín hiệu.
Về triển vọng chính sách của Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed.
Chốt phiên trên sàn giao dịch COMEX Mỹ, giá vàng giao tháng 12 năm 2023 đã tăng 8,8 đô la Mỹ, 0,44%.
Lên mức là 1.994,9 đô la Mỹ một ounce.
Lợi suất trái phiếu kho bạc kỳ hạn 10 năm của Mỹ trong ngày 25 tháng 10 đã nhích lên mức 4,.
Tiệm cận 5%, mốc cao nhất trong 16 năm qua, ghi nhận vào hôm 23 tháng 10 vừa qua.
Cũng liên quan đến nền kinh tế Mỹ thì kết quả khảo sát được công bố vào ngày 25 tháng 10 cho thấy.
Lãi suất cho vay thế chấp tại Mỹ trong tuần trước đã tăng lên mức cao nhất kể từ tháng 9 năm 2000.
Và đánh dấu tuần tăng thứ 7 liên tiếp và kéo số đơn đăng ký vay thế chấp trong mức.
Thấp nhất 28 năm qua. Hiệp hội các nhà vay thế chấp của Mỹ MBA cho biết lãi suất cho các khoản vay thế chấp lãi suất cố định kỳ hạn 30 năm trung bình.
Ở mức là 7,9% trong tuần, kết thúc vào ngày 20 tháng 10, đã tăng 0,2 điểm phần trăm so với tuần trước đó.
Chi phí đi vay để mua một căn nhà đã tăng lên, dù Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed đã tạm dừng.
Chu kỳ nâng lãi suất để kiềm chế lạm phát sau khi tăng lãi suất từ mức gần 0% hồi tháng 3 năm 2000.
Lên khoảng 5,25 đến 5,50% vào tháng 7 năm nay.
Lãi suất cho các khoản vay thế chấp và lãi suất cố định kỳ hạn 30 năm đã tăng 0,81 điểm phần trăm.
Trong khoảng thời gian này thì nối gót đà tăng trưởng tương tự trong lợi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 10 năm của Mỹ.
Tập đoàn năng lượng lớn thứ hai thế giới là Shell đang thu hẹp các khoản đầu tư vào mảng năng lượng tái tạo của mình.
Nhằm tăng lợi nhuận.
Trong kế hoạch đại tu đã được Shell của ông Wael.
One công bố vào hôm 25 tháng 10.
Thì Shell đã dự kiến cắt giảm 15% việc làm trong bộ phận nghiên cứu phát triển năng lượng carbon thấp.
Và thu hẹp mảng kinh doanh năng lượng hydro của hãng.
Chiến lược cải tổ này nhằm tập trung vào các dự án có tỷ suất lợi nhuận cao hơn.
Cũng như để ổn định sản lượng dầu và tăng sản lượng khí đốt tự nhiên mà hãng có thể sản xuất.
Mặc dù là một trong những hãng mà ủng hộ nguyên liệu hydro.
Tuy nhiên, Shell thời gian qua đã ngừng hoạt động nhiều trạm tiếp nhiên liệu sạch này.
Trên toàn thế giới do người dùng đang chuyển dần sang xe điện toàn phần.
Thưa quý vị, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF mới đây công bố dữ liệu dự đoán cho thấy.
Nền kinh tế Nhật có thể sớm hụt hơi và nhường vị trí thứ ba cho Đức.
Cùng với lạm phát duy trì dai dẳng cao hơn mức mục tiêu 2%, đồng yên mất giá mạnh.
Ba thách thức này hiện đang khiến cho Thủ tướng Fumio Kishida phải tìm mọi cách.
Để duy trì sức mạnh cho nền kinh tế.
Trong vòng một tháng qua, Nhật Bản đã trở thành điểm đến lý tưởng với khách du lịch Mỹ.
Nguyên nhân là do đồng đô la Mỹ đã trở nên mạnh hơn rất nhiều so với yên Nhật.
Với giá trị quy đổi hiện tại khoảng 150 yên trên 1 đô la Mỹ.
Nhất trong vòng một năm.
Điều này giúp việc mua sắm các vật phẩm sưu tầm, công nghệ hay thời trang chất lượng cao.
Tại xứ sở mặt trời mọc trở nên rẻ hơn rất nhiều so với các thị trường khác.
Tại các cửa hàng ở khu phố Shibuya nhộn nhịp tại thủ đô Tokyo.
Không thiếu cảnh khách du lịch từ xứ sở cờ hoa đang tranh thủ mua sắm các sản phẩm yêu thích.
Nhằm tiết kiệm hầu bao trước khi trở về Mỹ, nơi nền kinh tế đang chịu cảnh lạm phát dai dẳng.
Các bạn bè của tôi đều đã tới Nhật du lịch trong tháng này.
Bởi tất cả mọi người tôi biết đều tới Nhật du lịch vì đồng yên quá yếu so với đô la.
Nó khiến cùng một loại hàng hóa có giá trị rẻ hơn rất nhiều.
Sự khác biệt rõ rệt như đêm với ngày vậy.
Ở chiều ngược lại thì một người bạn của tôi khi đến Mỹ đã phải than vãn.
Sang một lon coca đắt thế.
Theo dự báo của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Đồng yên mất giá sẽ khiến tổng sản phẩm quốc nội GDP danh nghĩa tính theo đô la Mỹ của Nhật Bản sụt giảm.
Và phải nhường vị trí nền kinh tế thứ ba thế giới cho Đức trong năm nay.
IMF cũng dự báo GDP bình quân của Đức là 52.824 đô la Mỹ.
Còn của Nhật Bản là 33.950 đô la Mỹ.
Thời gian qua, trong khi Mỹ và châu Âu nâng lãi suất mạnh tay để đối phó lạm phát.
Nhật Bản vẫn duy trì lãi suất âm.
Dẫn đến việc đồng yên yếu đi do chênh lệch lãi suất giữa nước này và phương Tây.
Điều này khiến nhà đầu tư bán đồng tiền này để chuyển sang đầu tư các kênh khác có lợi nhuận cao hơn.
Mặc dù đồng yên đang yếu đi thấy rõ.
Cũng như việc lạm phát tại Nhật chưa được cải thiện một cách rõ ràng.
Chúng tôi vẫn dự báo kinh tế Nhật Bản tăng trưởng 2% năm nay.
Nhờ du lịch nội địa tăng vọt và xuất khẩu ô tô phục hồi.
Trước đó, ngành xe hơi chịu tác động từ các vấn đề về chuỗi cung ứng.
Nhưng điều này sẽ được cải thiện trong thời gian tới.
Dù trải qua thời kỳ tăng trưởng chậm kéo dài.
Nhật Bản vẫn giữ được vị trí nền kinh tế lớn thứ ba thế giới trong hơn một thập kỷ qua.
Trước đây họ đứng thứ hai chỉ sau Mỹ, nhưng đã nhường lại cho Trung Quốc từ năm 2010.
Thừa nhận tiềm năng tăng trưởng kinh tế của quốc gia giảm sút.
Chính phủ Nhật Bản cam kết sẽ lấy lại sức tăng trong quá khứ.
Bằng các biện pháp sắp tới như trợ cấp chi phí sinh hoạt cho các hộ gia đình.
Hoàn thuế và trợ giá xăng dầu cũng như tiện ích công cộng.
Chúng ta đang trong một bước ngoặt.
Tôi kêu gọi tới tất cả các nhà lập pháp và cả quốc hội.
Hãy cùng làm việc để đạt được mức tăng lương theo cơ cấu bền vững.
Và thúc đẩy đầu tư thông qua hợp tác công tư, tất cả vì nền kinh tế.
Ưu tiên cao nhất hiện nay là nền kinh tế của đất nước.
lạm phát tại nhật bản
Nhật Bản được thúc đẩy bởi chi phí nguyên liệu thô tăng cao, đang duy trì ở mức 3%.
Trên mức mục tiêu 2% của Ngân hàng Trung ương Nhật Bản đã hơn một năm.
Gây áp lực lên tiêu dùng và che mờ triển vọng phát triển kinh tế tại xứ sở mặt trời mọc.
IMF thậm chí dự báo nền kinh tế Nhật Bản thậm chí có thể trượt xuống vị trí thứ 5.
Trong giai đoạn 2026 đến năm 2028, sau Mỹ, Trung Quốc, Đức và Ấn Độ.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại